Liên tục trong những ngày gần đây tại khu 5 xã Hà Lương, huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ.
Một nhóm đối tượng đã lợi dụng việc san hạ cốt nền để khai thác cao lanh trái phép.
Điều đáng nói là tại khu vực này, công an và chính quyền địa phương đã nhiều lần lập biên bản.
Bắt giữ và xử phạt, nhưng không hiểu vì lý do gì mà các đối tượng vẫn ngang nhiên khai thác.
Theo ghi nhận của phóng viên ngày 20 tháng 4, tại khu đất đồi rừng do hai hộ dân quản lý và sử dụng.
Đang có một chiếc máy xúc đào bới đất để khai thác cao lanh trái phép.
Cả một quả đồi cao rộng đã bị các đối tượng đào bới nham nhở.
Bên cạnh đó, một lượng lớn khoáng sản cao lanh được đắp thành đống để chờ vận chuyển đi nơi khác.
Lãnh đạo xã Hà Lương cho biết đã báo cáo sự việc lên Ủy ban nhân dân huyện, công an huyện.
Nhưng tình trạng trên không những không chấm dứt mà còn tiếp tục tái diễn nhiều lần.
Hình khai thác khoáng sản ở khu 5 xã Hà Lương thì cũng đã diễn ra từ năm 2019.
Thì khi sự việc xảy ra thì chính quyền địa phương cũng đã tổ chức là lập biên bản tạm dừng. Thế nhưng mà từ đó đến nay thì cái sự việc ấy nó cũng vẫn tiếp diễn. Mặc dù đã báo các cấp chính quyền địa phương nhưng mà nó vẫn chưa được triệt để. Thời gian qua, các đối tượng đã ngang nhiên chở lượng lớn cao lanh đi tiêu thụ và kéo dài trong nhiều tháng.
Địa phương phải cho công an xã và khu dân cư đổ cột bê tông, căng dây thép gai ngăn chặn quặng tặc.
Tuy nhiên, các đối tượng đã coi thường pháp luật, liều lĩnh phá cả cột và dây thép gai.
Để đưa phương tiện vào thực hiện khai thác trái phép gây bức xúc trong nhân dân tại địa phương.
Ngành chức năng huyện Hạ Hòa và tỉnh Phú Thọ cần sớm vào cuộc xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật trên.
Để tránh thất thoát tài nguyên khoáng sản của nhà nước.